Tại Hà Nội, Bệnh viện Mắt Hà Nội chính thức áp dụng công nghệ mổ mắt không chạm cho việc điều trị tật khúc xạ sau 2 năm tiếp nhận đào tạo và chuyển giao công nghệ.
Là bệnh viện chuyên khoa mắt đầu ngành của thành phố Hà Nội, Bệnh viện Mắt Hà Nội luôn chú trọng đầu tư và triển khai những kỹ thuật mới nhằm nâng cao chất lượng khám bệnh và điều trị.
Tiếp nối thành công, hiệu quả điều trị của công nghệ mổ mắt không chạm Smart Survey tại Việt Nam bước tiến nổi bật trong công nghệ phẫu thuật khúc xạ hiện nay.
Để đáp ứng nhu cầu phẫu thuật tật khúc xạ một cách an toàn và hiệu quả nhất, cũng như giúp cho nhiều bệnh nhân được tiếp cận gần hơn với phương pháp hiện đại này.
Bệnh viện Mắt Hà Nội đã tiếp nhận đào tạo chuyển giao công nghệ thành công và sẽ chính thức áp dụng điều trị.
Công nghệ này hoàn toàn là không chạm vào mắt. Chúng tôi sử dụng trường tia laser chiếu trên bề mặt của giác mạc.
Và sử dụng laser để điều trị cận thị, viễn thị và loạn thị.
Bởi vì không tạo vạt, không tạo vạt thì cái xác suất biến chứng do vạt không có.
Khi mà chúng tôi tạo vạt thì kể cả có thể là sau 1 tháng, 3 tháng, 6 tháng, những cái xác suất rủi ro cho chấn thương gây ra cũng vẫn có thể ảnh hưởng đến cái vạt giác mạc đó.
Còn phương pháp này thì hoàn toàn không tạo vải.
Smart Survey là một trong những phương pháp tân tiến.
Và là bước đột phá trong công nghệ phẫu thuật khúc xạ với hệ thống laser nhanh chóng loại bỏ các lớp giác mạc bề mặt mà không cần tạo vạt.
Thực hiện thủ thuật mà không cần chạm vào mắt, không đau.
Nó kết hợp lợi ích việc xử lý bề mặt không xâm lấn, an toàn hơn, giảm sự căng thẳng cho bệnh nhân, giúp quá trình chữa bệnh nhanh hơn và thị lực được cải thiện tốt hơn so với phương pháp điều trị bề mặt thông thường.